Thưa quý vị, Đại hội Thể dục Thể thao Đông Nam Á SEA Games 31 đang diễn ra.
Cùng với đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền thì bên cạnh công tác đảm bảo an toàn giao thông.
Trật tự đô thị, thì một trong những mặt công tác quan trọng trong đảm bảo tuyệt đối an ninh.
An toàn SEA Games 31, đó chính là công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phục vụ đại hội.
Chính vì vậy, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của thành phố Hà Nội.
Cũng như các đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy ở cơ sở đã chủ động triển khai các phương án từ sớm từ xa.
Bám sát với quá trình chuẩn bị của ban tổ chức sự kiện.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Regency, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đây là một trong những khách sạn được lựa chọn cho đoàn khách quốc tế tham dự SEA Games 31 lưu trú.
Và chỉ cách sân vận động Mỹ Đình chưa đầy một cây số.
Để thử nghiệm tính cơ động hiệu quả của lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Ngày 6 tháng 5, Công an thành phố Hà Nội thực hiện buổi diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tình huống giả định được đặt ra tại khu vực dịch vụ massage tầng 4 khối nhà khách sạn xảy ra vụ hỏa hoạn.
Do một khách hàng làm đổ cốc nến gây cháy.
Ngay lập tức, 13 xe chữa cháy của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Cầu Giấy, Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm cùng 180 cán bộ chiến sĩ được điều động.
Quá trình diễn tập thể hiện sự hiệp đồng tác chiến giữa các đơn vị.
Sự phối hợp nhịp nhàng giữa lực lượng công an và lực lượng chữa cháy tại chỗ. Với cái buổi diễn tập ngày hôm nay thì chúng tôi đánh giá rằng là chúng ta đã triển khai theo đúng cái phương án đã đề ra và đặc biệt là chúng ta đã thực tập một cách an toàn để tạo những cái hiệu ứng cũng như là cái yên tâm của người dân thủ đô.
Bên cạnh khu vực lưu trú, nơi thi đấu cũng là địa điểm bảo vệ quan trọng.
Trung tâm Văn hóa, Thông tin, Thể thao và Du lịch quận Cầu Giấy được xác định là địa điểm thi đấu.
Môn Wushu trong khuôn khổ SEA Games 31.
Dự kiến nơi đây sẽ đón hàng trăm thành viên các đoàn đến tham dự thi đấu.
Cơ sở vật chất thi đấu và mọi điều kiện đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ đã được đầu tư hoàn thiện.
Bên cạnh công tác kiểm tra giám sát, lực lượng công an quận Cầu Giấy đã phối hợp với trung tâm.
Tổ chức các buổi tập huấn kỹ năng vận hành hệ thống phòng cháy chữa cháy mới cho đội ngũ cán bộ công nhân viên tại đây.
Chúng tôi đã phối hợp với Công an quận Cầu Giấy tổ chức tập huấn cho toàn bộ cán bộ viên chức người lao động tại trung tâm về công tác phòng cháy chữa cháy. Quận cũng đã đầu tư lắp đặt một số hệ thống phòng cháy chữa cháy mới và hiện nay cũng đang nghiệm thu bàn giao xong rồi, thì đợi cho cái.
Việc vận hành nữa thôi là sẽ đảm bảo được công tác phòng cháy chữa cháy cho tất cả các đoàn vận động viên.
Và tất cả những cái việc mà diễn ra tại trung tâm để đảm bảo vấn đề về công tác phòng cháy chữa cháy.
Trên địa bàn quận và trung tâm.
Những ngày này, không khí làm việc tại các đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Ở cơ sở rất khẩn trương, nghiêm túc.
Mỗi cán bộ chiến sĩ trong đội đều ý thức được trách nhiệm của mình trước sự kiện thể thao lớn.
Vì vậy, khi xây dựng các phương án, huy động tối đa lực lượng phương tiện.
Ai cũng đặt ra quyết tâm cao nhất, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Đối với cả đơn vị chúng tôi thì trong thời gian này thì là chúng ta là động viên cán bộ chiến sĩ nâng cao cái tinh thần.
Để làm có nhất nhất công tác là thường trực sẵn sàng chiến đấu, đảm bảo là nếu như có sự cố cháy nổ xảy ra.
Chúng tôi có thể là xử lý nhanh nhất, giảm ít nhất về thiệt hại về người và tài sản.
Hà Nội là địa bàn trung tâm, trọng điểm trong công tác tổ chức SEA Games 31.
Vì vậy, sự chủ động, sẵn sàng lực lượng phương tiện của mỗi đơn vị.
Mỗi lực lượng sẽ góp phần làm nên tấm lá chắn vững chắc.
Bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn cho sự kiện trọng đại này.